Tính mạng của chính bản thân mình và mọi người xung quanh của ba nam thanh niên trên và đề nghị các cơ quan chức năng vào cuộc xác minh và có hình thức xử lý nghiêm những thanh niên này để răn đe. Thưa quý vị, chỉ trong một tuần qua trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra liên tiếp 3 vụ tai nạn giao thông liên hoàn với 25 phương tiện bị hư hỏng và 14 người bị thương. Nhiều điểm đen tai nạn xuất hiện trên tuyến đường này từ lâu đã trở thành nỗi ám ảnh cho người tham gia giao thông.
Đây là vụ tai nạn liên hoàn giữa 12 xe ô tô trên quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, khiến một tài xế bị thương vào đầu tháng 6.
Sau đó vài ngày cũng trên tuyến đường này, đoạn qua quận 12 tiếp tục xảy ra vụ tai nạn giữa 6 xe ô tô.

Nhưng có tới hơn 30 điểm giao cắt, tình trạng ùn tắc, kẹt xe thường xuyên xảy ra.
Chưa kể tình trạng xe máy đi vào làn ô tô hoặc xe máy tạt ngang đầu xe tải, nguy cơ tai nạn có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Tranh thủ giờ rồi nó chạy, với lại áp lực về công việc do chủ nó khoán cái tốc độ ăn chuyến, cho nên là nó kẹt. Với lại cái thứ hai nữa là ý thức giao thông của người rất kém.
Xe đông quá rồi chắc cũng do một phần kẹo.
Không xử lý kịp thôi, xe máy đang chạy ngoài thì ở đâu nó bất thường nhảy ra mình cũng không biết nữa, hết hồn luôn.
Ngã tư An Sương là một trong những điểm đen phức tạp về tai nạn giao thông trên quốc lộ 1.
Mật độ giao thông tại đây luôn ở mức rất cao.
Trong khi dự án hầm chui An Sương đang ì ạch thi công thì tai nạn giao thông tại đây vẫn xảy ra thường xuyên.
Không phân luồng được, tại vì chạy bây giờ nói chung là dân chạy cứ búa xua động, chống nó chạy, chống nó chạy thôi.
Chứ không có phân luồng cái gì đó.
Xe tải là xe tải, xe Honda nó cứ ép ép vô là bắt đầu nó xe kia nhích lên cái là gây tai nạn.
Do xe đông quá với hai phần nó chủ quan là thành ra nó cán chết người là phải rồi.
Đây bị xảy tai nạn hoài luôn.
Nỗ lực xóa điểm đen về tai nạn giao thông trên quốc lộ 1.
Cơ quan chức năng đang đề xuất lắp đặt thêm camera giám sát giao thông.
Đồng thời cho rà soát bổ sung hệ thống báo hiệu giao thông đường bộ.
Tăng cường xử lý xử phạt tình trạng tài xế phóng nhanh vượt ẩu.
Tuy nhiên trên hết, người tham gia giao thông cần phải nâng cao ý thức.
Nghiêm túc chấp hành luật giao thông để bảo đảm an toàn cho mình và người đi đường.